Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng và Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hôm nay đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế và kiểm tra công tác an toàn hồ chứa trước mùa mưa lũ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, toàn tỉnh hiện có 56 hồ chứa thủy lợi, 6 hồ thủy điện đã đưa vào vận hành với tổng dung tích khoảng 2 tỷ mét khối nước, công suất lắp máy trên 330 MW.
Đối với các hồ thủy điện đã cập nhật phương án phòng chống lụt bão, bảo đảm an toàn đập, trình Bộ Công Thương phê duyệt.
Đối với các hồ thủy điện công suất trên 30 MW, trình Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt. Thành lập Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão công trình, xây dựng, rà soát và ký quy chế phối hợp giữa Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh với các nhà máy thủy điện.
Có phương án dự trữ vật tư, phương tiện tại các cụm công trình đầu mối.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã đi thị sát và kiểm tra công tác bảo đảm an toàn hồ chứa nước Tả Trạch, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế. Gần 700 hồ chứa là có nguy cơ mất an toàn rất là cao, nhưng mà chưa có nguồn kinh phí. Thì đây là một cái vấn đề rất là lớn. Và chính vì cái yêu cầu như vậy cho nên là vừa rồi thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã có chỉ thị số 22 ngày mùng 7 tháng 8 năm 2018, thì trong đó là yêu cầu các bộ ngành, các địa phương liên quan là phải theo cái chức năng nhiệm vụ của mình, tập trung chỉ đạo một số những công việc liên quan đến.
Đoàn công tác đánh giá cao địa phương và chủ hồ chứa đã chủ động, quyết liệt trong việc chuẩn bị các phương án để ứng phó trước mùa mưa lũ.
Đồng thời đề nghị các địa phương cần tiếp tục chỉ đạo tăng cường kiểm tra, rà soát, đánh giá lại tất cả tình hình về an toàn hồ chứa trên địa bàn.
Bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân vùng hạ du.
Chỉ đạo các cơ quan là phải tiếp tục là nghiên cứu cũng như là cái dự báo nó phù hợp hơn để mà khi mà chúng ta điều hành xả lũ nó đáp ứng là đúng ba yêu cầu, tức là 3 trong 1.
Đồng thời chúng tôi cũng đề nghị các địa phương là cần phải xây dựng một cái kịch bản mà khi mà hồ chứa có thể là xả lũ vượt so với quy định để mà có những phương án ứng phó với hạ du.
Đặc biệt là cái phương án chủ động là sơ tán dân để mà đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng.
Đoàn công tác đã yêu cầu địa phương phải chú trọng kiểm tra về hệ thống thông tin liên lạc để thông báo cho người dân ở vùng hạ du.
Cũng như có những phương án chủ động di rời người dân trong những tình huống xả lũ.
Đối với những hồ chứa không bảo đảm an toàn thì tuyệt đối không tích nước.
Các công trình đang thi công cần phải chuẩn bị sẵn sàng những điều kiện để thi công chủ động vượt lũ.